Việt Nam hiện có tỷ lệ người nhiễm virus viêm gan B và C, nguyên nhân chính dẫn đến xơ gan.
Ung thư gan cao nhất khu vực Tây Thái Bình Dương, nhưng rất nhiều người lại không biết là mình bị nhiễm bệnh.
Theo thống kê, có tới 90% người nhiễm viêm gan C không biết tình trạng nhiễm virus của mình.
Trong khi đây lại là căn bệnh nếu phát hiện sớm thì có thể điều trị được.
Bệnh nhân này chỉ mới phát hiện mình nhiễm virus viêm gan C trong một lần xét nghiệm máu.
Để thực hiện phẫu thuật thay khớp háng. Thế nhưng bản thân bệnh nhân cũng không biết mình.
Nhiễm loại virus này từ đâu và từ bao giờ vì không thấy cơ thể có dấu hiệu gì khác thường.
Tôi bị thoái hóa cái khớp háng, không đi được, không đi lại được. Đến bây giờ tôi có tiền thì tôi lại lên Bạch Mai tôi kiểm tra lại và tôi xin mổ thay. Bác sĩ cho lấy máu xét nghiệm thì bác sĩ phát hiện và đồng thời cũng kết luận nó là viêm gan C. Theo các bác sĩ,
Virus truyền qua tổn thương da, niêm mạc, máu, nước bọt, dịch tiết cơ thể.
Một phần khác lây khi thực hiện các thủ thuật y tế như bơm kim tiêm, xăm trổ.
Thế nhưng vì không có triệu chứng rõ ràng, thời gian ủ bệnh âm thầm là 6 tháng.
Vì vậy nên nhiều người không hề hay biết mình nhiễm virus viêm gan C.
Ước tính là những cái viêm gan C sau khoảng 10 đến 20 năm thì nó có thể dẫn đến viêm gan mạn.
Và có thể dẫn đến xơ gan hoặc ung thư gan.
Thì đây là những cái gánh nặng bệnh tật lớn nhất.
Và cái tỷ lệ mà ung thư gan do viêm gan là đứng hàng thứ ba.
Những cái nguyên nhân tử vong ở Việt Nam.
Với viêm gan C, hiện chưa có vaccine phòng bệnh.
Nhưng gần đây đã có các thuốc kháng virus.
Tuy nhiên chi phí cho điều trị rất cao và chưa được bảo hiểm y tế chi trả.
Do đó, hầu hết bệnh nhân chưa được tiếp cận điều trị.
Vài năm trở lại đây, khi mà có cái thuốc tác động trực tiếp mới ra đời.
Là cái thuốc mà có hiệu quả tới trên 90%.
Trên một cái giá thuốc trên thị trường hiện nay cũng khoảng độ 30-40 triệu.
Có thể điều trị khỏi.
Thế thì tuy nhiên thì thuốc này lại chưa được đưa vào bảo hiểm.
Thế chúng tôi cũng đề nghị là với cái số tiền.
Tuy cũng mấy chục triệu như vậy thì cũng là một số tiền rất lớn cho nhiều bệnh nhân.
Cho nên là nếu mà bảo hiểm mà đưa vào để mà chi trả cho bệnh nhân.
Thì tăng cái số lượng người được tiếp cận và điều trị khỏi tăng lên.
Mình là người có bảo hiểm, đúng không ạ? Nhưng.
Thực ra là cái thuốc này thì lại không có trong danh mục bảo hiểm.
Thế thì có như kiểu gia đình nhà tôi đi thì cũng là rất là khó khăn.
Để mà muốn mà mua được một liều thuốc thì uống, không phải là ai cũng mua được.
Thì nếu mà cái giả sử như Việt Nam mình có sản xuất được.
Hoặc là giá thành nó có rẻ bớt thì có thể là cứu sống được rất là nhiều người.
Nhưng quan trọng nhất đó là mỗi người dân cần nâng cao ý thức kiểm tra.
Bảo vệ sức khỏe cho mình, thường xuyên đi khám tổng quát theo định kỳ.
và thực hiện xét nghiệm viêm gan C đầy đủ.
Để phát hiện sớm, điều trị kịp thời trong thời gian vàng.